Tiếp tục chuyến thăm tại New Zealand, sáng nay tại thành phố Auckland, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp giám đốc điều hành tập đoàn Fonterra, ông Lucas Paravicini.
Điều hành một công ty sữa dinh dưỡng toàn cầu có sự kết nối của hơn 10.000 hộ gia đình nông dân New Zealand.
Fonterra là nhà xuất khẩu sữa hàng đầu thế giới với những thương hiệu sữa nổi tiếng và quy trình nuôi trồng chặt chẽ, được chế biến trên khắp bốn châu lục.
Công ty hiện có 22.000 nhân viên trên toàn cầu. Fonterra cũng là doanh nghiệp xuất khẩu hàng đầu của New Zealand trong hơn 50 năm qua và chiếm 25% xuất khẩu của đất nước này.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ Việt Nam hoan nghênh và đánh giá cao hợp tác của Fonterra với các đối tác phía Việt Nam.
Nhấn mạnh đến những cơ hội rộng mở từ Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Thủ tướng tin tưởng Fonterra và các doanh nghiệp của New Zealand sẽ tận dụng tốt những cơ hội này.
Gia tăng đầu tư vào Việt Nam, qua đó mở rộng thị trường sang các nước ASEAN.
Bên cạnh đó, Việt Nam đang không ngừng cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài đến với Việt Nam.
Cũng trong sáng nay, tại Auckland của New Zealand, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Kim Willoughby, giám đốc công ty Diosan và ông Victor Trương, giám đốc công ty Rickman.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Chính phủ Việt Nam ủng hộ hoạt động kinh doanh.
Cũng như sự hợp tác giữa Deosan và các doanh nghiệp Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, chăn nuôi bò sữa, cung cấp bò sữa giống cũng như sản xuất chế biến sữa là lĩnh vực hai bên đều có tiềm năng, nhu cầu và có thể bổ trợ cho nhau.
Thủ tướng cũng đánh giá cao Deosan đã hỗ trợ cho các doanh nghiệp sữa của Việt Nam và nhấn mạnh đây là lĩnh vực có thế mạnh của New Zealand mà Việt Nam cần học tập.